Dịp lễ mùng 2 tháng 9 năm nay cũng là lúc vừa qua một đợt mưa lũ kéo dài tại nhiều địa phương.
Vì vậy, cùng với các lực lượng tham gia phòng chống bão, người dân cũng luôn chứng kiến hình ảnh.
Những chiến sĩ cảnh sát giao thông thủ đô xuống đường làm nhiệm vụ, góp phần bảo đảm giao thông được thông suốt, an toàn.
Đồng chí Vương Đình Hưng là cán bộ phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Biết rõ trong ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, lượng người đổ về lăng viếng Bác đông hơn so với ngày thường.
Nên anh đã đề xuất với lãnh đạo phường huy động các đoàn viên thanh niên mở bãi trông xe.
Hỗ trợ người dân có chỗ gửi đảm bảo an toàn.
Nhiệm vụ mà phục vụ nhân dân thì là nhiệm vụ thường xuyên, không phải năm nay và tất cả các năm, những ngày nghỉ lễ, nghỉ Tết từ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 đến mùng 2 tháng 9, Noel, Tết Tây và Dương lịch thì Ban Chỉ huy quân sự phường Điện Biên là thường xuyên phục vụ cái nhiệm vụ này, thì cá nhân tôi được phục vụ nhân dân là một niềm vinh dự tự hào. Với nghề lái taxi như anh Tính.
Ngày lễ luôn là ngày phải đi làm bận rộn.
Vì cuộc sống mưu sinh, những người có hoàn cảnh khó khăn như anh cũng không ít tại các thành phố lớn.
Gia đình mình sắp xếp thì mình đi làm ngày này và mình cũng tăng thêm phần thu nhập của gia đình. Mình thấy công việc của mình là công việc vận chuyển taxi thì mình cũng mong muốn là để giúp được mọi người và đi lại cho nó thuận tiện và tăng thêm cái phần thu nhập cho gia đình.
Còn với một số người bán hàng như bà Lê Thị Kết.
Thu nhập trong ngày nghỉ lễ Quốc khánh không phải lúc nào cũng như mong muốn.
Nói chung là cũng cái độ thu nhập ngày hôm nay là cũng giảm, cũng không được tăng mấy.
Vì họ đi nghỉ mát nhiều, cho nên là không chơi mấy. Đấy.
Nếu như ngày hôm nay mà họ ở nhà.
Thì người ta sẽ đi mua hoa về chơi hoặc là cắm ở các cơ quan.
Thì nó sẽ là thu nhập nó cao hơn một chút.
Đây chỉ là ba trong số rất nhiều người Việt Nam đi làm trong những ngày nghỉ lễ.
Mặc dù chỉ có những đóng góp nhỏ.
Nhưng những người không nghỉ lễ đã đem lại niềm vui và niềm tin cho mọi người.
Không chỉ trong ngày Quốc khánh.
Những đóng góp lặng thầm ấy dường như đang làm cuộc sống thêm phần rực rỡ.